Kỳ nghỉ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay diễn ra sau một thời gian dài mà người dân phải ở nhà để cách ly, hạn chế các hoạt động.
Vì thế nhân dịp này mọi người đã ra đường để tận hưởng không khí nới lỏng cách ly vào kỳ nghỉ lễ này.
Chính vì vậy không ít người đã chủ quan trong khi nguy cơ dịch bệnh vẫn còn hiện hữu.
Ghi nhận trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 tại nhiều khu vực thuộc trung tâm thành phố Hà Nội.
Có rất nhiều các điểm tập trung đông người, đặc biệt là tại các khu vực công viên công cộng, quán cà phê.
Điều đáng nói là các biện pháp bảo vệ phòng chống dịch đã bị quên lãng.
Không giữ cự ly giãn cách, không đeo khẩu trang là điều dễ thấy.
Tại một số các công viên, người dân đã trở lại với hoạt động thể dục thể thao.
Bên cạnh những người có ý thức phòng dịch thì tại nhiều nơi dường như tâm lý chủ quan đã quay trở lại.
Việc tiếp xúc quá gần, không có các biện pháp an toàn đã mang đến nguy cơ cao lây lan dịch bệnh.
Sức khỏe của bản thân mình và của cả cộng đồng, chúng ta cần phải tiếp tục.
Thực hiện thật tốt các ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, các hướng dẫn của ngành y tế.
Và dù là không còn cách ly xã hội nhưng hãy hạn chế tối đa đi ra ngoài, hạn chế tối đa tiếp xúc.
Tôi xin nhắc lại là nguy cơ dịch bệnh vẫn còn ngay xung quanh chúng ta.
Thời gian qua, khi các ổ dịch xuất hiện, chúng ta đã phong tỏa quyết liệt và giải quyết được ngay tại điểm bùng phát.
Những trường hợp nghi nhiễm.
Đều không cho tiếp xúc với người lành nên đã khống chế được.
Với diễn biến dịch bệnh trong hiện tại, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Chuyên gia Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng của Việt Nam cho biết.
Những hoạt động phòng chống dịch đã cố gắng giảm thấp nhất nguy cơ lây nhiễm chéo, lan rộng ra cộng đồng.
Nhưng vẫn còn những nguồn bệnh khác.
Theo thống kê, tỷ lệ người mang mầm bệnh có khoảng 40% không có triệu chứng.
Nhiều trường hợp có triệu chứng nhẹ.
Chưa kể còn có tình trạng có người xét nghiệm âm tính nhưng sau đó lại dương tính nhiều lần.
Khi mà đã có những trường hợp nó không có triệu chứng.
Thế rồi những cái trường hợp sốt ho người ta cũng không vào bệnh viện, mình không xét nghiệm được.
Thì nó cứ kế tiếp nó tạo thành những cái ca tiếp xúc gần nó lại bị lây.
Xong lại ca tiếp xúc, lại ca tiếp xúc gần và nó cứ truyền đi truyền lại trong cái thời gian tới.
Thực tế, có những người mang virus mà không hề hay biết rồi vô tình truyền bệnh.
Khi dịch bùng phát sẽ rất khó để truy vết nguồn phát.
Nguy hiểm hơn nữa, dịch bệnh sẽ tồn tại và phát triển trong cộng đồng một cách âm ỉ.
Đến khi bùng phát sẽ rất mạnh.
Đến nay, chưa có vaccine, thuốc đặc trị và xã hội cũng chưa tạo được miễn dịch cộng đồng.
Nên nhiều chuyên gia trong nước cùng với quốc tế đều rất lo ngại về nguy cơ của những làn sóng dịch bùng nổ tiếp theo.
Trong thời gian giãn cách xã hội, cả nước đã thực hiện tốt, đó là hạn chế tối đa.
Những người đang mang mầm bệnh tiếp xúc với người lành.
Nhưng nếu chủ quan lơ là.
Sẽ phải gánh chịu những hậu quả vô cùng nặng nề.